Vào sáng ngày hôm qua, trong lúc nhậu, giữa ông Hạnh và ông Trần Văn Việt, 54 tuổi, trú cùng xã xảy ra mâu thuẫn đánh nhau.
Ông Việt đã lấy cây củi đánh nhiều lần vào vùng đầu và người khiến ông Hạnh tử vong.
Ông Việt đã đến cơ quan công an xã Bình Minh tự thú, hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục làm rõ.
Đang trên đường vận chuyển thuê ma túy, Lường Văn Long đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Sơn La.
Phối hợp cùng phòng phòng chống ma túy và tội phạm bộ đội biên phòng tỉnh Sơn La phát hiện bắt giữ.
Thông tin chi tiết có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Theo đó, vào hồi 19 h ngày 12 tháng 5, lực lượng chức năng đã bắt quả tang Lường Văn Long về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ hơn 247 gram heroin và hơn 1.000 viên ma túy tổng hợp.
Long khai nhận vận chuyển thuê số ma túy trên cho một đối tượng không rõ tên tuổi với giá 1 triệu đồng.
Sau khi nhận ma túy từ thành phố Hồ Chí Minh gửi về, Lý Đức Nghĩa.
Khánh, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang, thuê phòng trọ rồi cùng Lý Hữu Đăng bán lại cho các con nghiện.
Qua kiểm tra, lực lượng công an đã phát hiện và thu giữ trong phòng nhiều bọc ni lông.
Bên trong chứa hơn 51 gram ma túy dạng ketamin và MDMA.
Cùng nhiều tang vật liên quan đến hoạt động mua bán và sử dụng trái phép chất ma túy của các đối tượng.
Sáng ngày 14 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Lệnh tạm giam đối với Nghĩa và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Đăng để tiếp tục điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, đối tượng Trần Thị Ngọc Châu trú tại xã Hòa An, huyện Phú Hòa.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên khởi tố bắt tạm giam.
Liên quan đến vụ án này, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên cũng đã khởi tố Nguyễn Thị Thể.
Trú tại thành phố Tuy Hòa về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Từ cuối năm 2013 đến năm 2020, Châu vay tiền của Thể để làm ăn và trả nợ tổng số tiền gần 5 tỷ đồng.
Đến cuối tháng 11 năm 2020, do mất khả năng thanh toán nên Châu bỏ trốn khỏi địa phương.
Quá trình điều tra, cơ quan công an phát hiện Nguyễn Thị Thể đã có hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Khi cho Châu vay với lãi suất cao gấp 5 lần lãi suất cho phép, thu lãi hơn 1,7 tỷ đồng từ tổng số tiền gần 5 tỷ đồng.
Như vậy, Nguyễn Thị Thể là người bị hại trong vụ lừa đảo nhưng lại là bị can trong vụ cho vay lãi nặng.
Từ Hải Phòng về Nam Định cướp xe máy, đối tượng Nguyễn Văn Tuấn.
Trú tại xã Bắc Sơn, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng đã bị công an thành phố Nam Định bắt giữ.
Sáng ngày 30 tháng 4, Tuấn bắt xe khách từ Hải Phòng về Nam Định rồi thuê và đổi nhiều xe ôm đi lòng vòng.
Để đánh lạc hướng cơ quan công an, đồng thời tìm con mồi là những người làm xe ôm.
Sau khi thuê được một xe ôm trở đến khu vực vắng người.
Tuấn ra tay cướp xe máy của nạn nhân rồi bỏ chạy về Hải Phòng lẩn trốn và bán chiếc xe máy vừa cướp được.
Qua điều tra truy xét, lực lượng công an đã bắt Nguyễn Văn Tuấn để làm rõ về hành vi cướp tài sản.
Tuấn đã có một tiền án về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào tối ngày hôm qua, tổ tuần tra kiểm soát thuộc Công an huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau.
Đã phát hiện và kịp thời ngăn chặn một nhóm thiếu niên sử dụng hung khí nguy hiểm chuẩn bị đánh nhau.
Trong số 8 đối tượng được mời về cơ quan làm việc thì có 7 đối tượng dưới 18 tuổi.
Các đối tượng này có mâu thuẫn trên mạng xã hội với một nhóm khác nên đã chuẩn bị hung khí và hẹn gặp để đánh nhau.
Lực lượng làm nhiệm vụ thu giữ hai dao tự chế tại hiện trường và ba dao tự chế cất giấu ở lề đường.
Ngoài hành vi trên, lực lượng làm nhiệm vụ đã lập biên bản về các vi phạm các lỗi.
Không có gương chiếu hậu bên trái, bộ phận giảm thanh không đảm bảo quy chuẩn về tiếng ồn.
Không có giấy đăng ký xe, không đủ tuổi điều khiển xe mô tô và chở quá số người quy định.
Có thể thấy tội phạm thanh thiếu niên xảy ra ở nhiều địa phương trên cả nước.
Thời gian qua tại tỉnh An Giang cũng nổi lên tình trạng các đối tượng thanh thiếu niên tụ tập thành nhóm.
Dùng mạng xã hội liên hệ và kích động nhau phạm tội, chuẩn bị sẵn hung khí để thanh toán nhau vì mâu thuẫn cá nhân.
Gây hoang mang cho người dân trên địa bàn.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh An Giang đã phối hợp chặt chẽ với công an các địa phương.
Các đơn vị tập trung đấu tranh, kiên quyết xử lý triệt để loại tội phạm này, góp phần trấn an dư luận.
Do có mâu thuẫn và nhiều lần bị nhóm Mi đen đuổi đánh.
Nên đêm 17 tháng 1, Nguyễn Nguyên Thành tức Thành Sàm cùng hơn 10 đối tượng độ tuổi từ 15 đến 21.
Chuẩn bị hung khí chờ sẵn tại khu vực cầu Bằng Tăng, phường Mỹ Hòa, thành phố Long Xuyên để trả thù.
Nhận nhầm một nhóm thanh thiếu niên là nhóm của đối thủ.
Nhóm của Thành đã xông ra rượt đuổi đánh chém, gây thương tích cho nhiều người, hậu quả là một người tử vong. Ngay trong cái vụ án này thì đã khởi tố bắt đối tượng là giết người, còn lại 10 đối tượng có liên quan thì cũng đang tiến hành khởi tố xác minh để xử về cái tội gây rối trật tự công cộng.
Cũng vì phát sinh mâu thuẫn trong việc tranh chấp địa bàn làm ăn.
Nên Nguyễn Ngọc Quyên và bạn trai đã huy động thêm 10 đối tượng mang nhiều hung khí đến nhà Võ Văn Tới để giải quyết mâu thuẫn.
Trong lúc hỗn chiến.
Tới bị đâm chém nhiều nhát dẫn đến tử vong tại chỗ.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố bắt tạm giam 28 đối tượng với 7 tội danh như giết người.
Gây dối trật tự công cộng, bắt giữ người trái pháp luật, tổ chức sử dụng trái phép chân ma túy.
Trong một cái vụ án là 13, 14 đối tượng tham gia đấy là coi như là.
Sau gây án xong bỏ trốn còn tổ chức sử dụng ma túy chung với nhau.
Điều đó thể hiện là cái tính côn đồ, cái tính manh động, cái tính liều lĩnh, coi thường pháp luật của cái nhóm đối tượng này.
Các đối tượng trong các vụ án trên đa phần có trình độ học vấn thấp.
Cha mẹ ly hôn, thiếu sự quan tâm giáo dục của gia đình.
Không có việc làm ổn định và thường tụ tập với nhau để sử dụng ma túy.
Đây có thể được xem là một trong những nguyên nhân dẫn dắt các đối tượng thanh thiếu niên sa vào con đường phạm tội. Hiện nay, ban giám đốc cũng đã chỉ đạo.
Trong đó thì phòng cảnh sát hình sự là chủ công để tổ chức tuần tra kiểm soát vào ban đêm, phối hợp tuần tra trên các cái 11 huyện thị để kịp thời phát hiện ngăn chặn cái tội phạm thanh thiếu niên.
Đặc biệt là tội phạm đường phố như hiện nay nó đang có cái chiều hướng diễn biến phức tạp.
Bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng công an để ngăn chặn các nhóm tội phạm thanh thiếu niên.
Rất cần sự quyết tâm đồng lòng, chung sức của cả cộng đồng trong công tác tuyên truyền vận động.
Giáo dục thanh thiếu niên tại địa phương, góp phần bảo đảm an ninh trật tự, góp sức cùng lực lượng công an.
Làm trong sạch địa bàn.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an tỉnh Đồng Nai vừa di lý đối tượng Bùi Thị Xuân.
Từ thành phố Hà Nội về Đồng Nai để tiếp tục điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bùi Thị Xuân bị truy nã đặc biệt về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ năm 2014 đến năm 2020, Xuân nhiều lần vay của bà Nguyễn Thị Ngọc hơn 1,5 tỷ đồng nhưng né tránh không trả.
Công an tỉnh Đồng Nai vào cuộc điều tra xác định hành vi của Bùi Thị Xuân có dấu hiệu của tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tuy nhiên thời điểm trên, Xuân đã trốn khỏi địa phương.
Đến ngày 9 tháng 5 vừa qua, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an tỉnh Đồng Nai.
Phối hợp với Công an thành phố Hà Nội bắt giữ Bùi Thị Xuân khi đang lẩn trốn tại xã Kim Trung, huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Tiếp theo là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Trần Quang Thịnh, sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại số 10 ngách 138 ngõ chợ Khâm Thiên.
Phường Trung Phụng, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cũng liên quan đến tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Công an quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Hoàng Quỳnh Anh sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại phòng 101 B3 Giảng Võ.
Phường Giảng Võ, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Đối tượng này có sẹo chấm 0,5 cm sau đuôi mắt trái.
Và đối tượng Phùng Quang Thắng, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại phố Trà 1.
Phường Hội Hợp, thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Đối tượng này cao 1m68 và có nốt ruồi ở đầu mắt phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị, tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an. Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.